Các đối tượng đa số ở độ tuổi 15 đến 18 tuổi đã thừa nhận hành vi vi phạm và khai nhận thường xuyên tập trung qua các hội nhóm trên Facebook để hẹn địa điểm đi bão.
Công an thành phố Việt Trì đã bắt được 115 quái xế, tạm giữ hơn 100 phương tiện và phạt tiền 247 triệu đồng đối với các xe mô tô thay đổi hình dáng, kết cấu xe, độ chế các phụ tùng sẽ tịch thu phương tiện.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ 8 đối tượng cùng 8 xe mô tô và 2 bộ dụng cụ sử dụng chất ma túy.
Tại khu vực Hồ Tuyền Lâm và Đồi Thánh Mẫu về hành vi nẹt bô, phóng xe quá tốc độ, điều khiển xe một bánh, thay đổi kết cấu xe.
Đến nay, lực lượng chức năng đã tạm giữ 23 xe mô tô, hoàn thiện hồ sơ xử lý 19 đối tượng liên quan.
Ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã mời hơn 21 người, gồm phụ huynh, người thân, đại diện giám hộ các thanh thiếu niên trên đến trụ sở Công an thành phố Đà Lạt làm việc.
Ngoài xử lý về mặt hành chính, các thanh thiếu niên vi phạm viết cam đoan cam kết, đồng thời cho gia đình bảo lãnh giáo dục, chuyển thông tin từng trường hợp vi phạm về phường xã tiếp tục theo dõi quản lý.
Ubnd thành phố Hà Nội đã yêu cầu thành lập các tổ công tác liên ngành lưu động, duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ để xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông. Yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Tổng công ty Vận tải Hà Nội và các doanh nghiệp kinh doanh vận tải tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông.

Cũng yêu cầu các đơn vị duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ, tăng cường công tác giám sát, kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp lái xe không tuân thủ, vi phạm các quy định về bảo đảm an toàn kỹ thuật phương tiện, trật tự an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cung cấp số điện thoại đường dây nóng và công bố rộng rãi để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của các cơ quan, đơn vị và người dân về vận tải an toàn giao thông, đồng thời phối hợp với các cơ quan liên quan để giải quyết khắc phục kịp thời.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải lùi thời gian áp dụng quy định giám sát học lý thuyết lái xe ô tô bằng vân tay.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải tạm lùi thời gian áp dụng quản lý thời gian học môn pháp luật giao thông đường bộ.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, các đơn vị cung cấp chưa thể lắp đủ thiết bị tại các cơ sở đào tạo đúng thời gian để áp dụng việc giám sát theo quy định từ ngày 1 tháng 5.
Và để tháo gỡ khó khăn cho các cơ sở đào tạo lái xe ô tô.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép lùi thời gian áp dụng.
Việc theo dõi thời gian học lý thuyết môn học pháp luật giao thông đường bộ đến ngày 1 tháng 8 năm 2020.